Thời gian gần đây, một số người dân ở các huyện U Minh Thượng, Vĩnh Thuận của tỉnh Kiên Giang.
Rất bức xúc về việc bị lừa khi tham gia chương trình chăm sóc sức khỏe cộng đồng, khám chữa bệnh miễn phí.
Đây thực chất là chương trình mạo danh để bán thực phẩm chức năng.
Là nông dân suốt ngày làm bạn với ruộng vườn, thu nhập eo hẹp.
Vì vậy khi thấy có người xuống tận nhà mời tham dự chương trình chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Bà Ngô Thị Niên, ngụ xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng đã vô cùng mừng rỡ.
Vì theo như lời giới thiệu, bà sẽ được tư vấn phục hồi, phòng ngừa biến chứng các bệnh như tiểu đường.
Huyết áp, bệnh viêm khớp, bệnh ngoài da.
Việc khám chữa bệnh sẽ được miễn phí và do các bác sĩ thành phố, bác sĩ nước ngoài trực tiếp khám, điều trị. Cái nước ngoài đi vô khám, thành ra đằng này tôi mới đi. Điểm thứ nhất, điểm thứ hai nữa, ra ngoài khi thì nhân viên ở trong đó nó nói bây giờ bà con ngồi đây đi, chờ đợi có khoảng 10 phút đồng hồ nữa máy bay đáp xuống rồi vô khám cho bà con. Chỉ là thực tế ra không có bác sĩ nào hết trơn. Xuống nó giới thiệu là thì nó đi nó phát phiếu, nó nói là đi khám bệnh cho cán bộ gì đó, mình chỉ ấp mình ở xã mình được mấy người ưu tiên thôi.
Tuy nhiên, khi lên đến địa điểm khám bệnh, mọi việc lại không diễn ra như những gì đã được giới thiệu trước đó.
Tại nơi khám, không hề có bác sĩ nào tham gia khám bệnh, mà mọi người chỉ được tập trung lại để nghe người tư vấn về thực phẩm chức năng.
Sau đó được khám miễn phí bằng một thiết bị điện tử.
Và ra toa bán thực phẩm chức năng.
Lần theo nguồn thông tin từ người dân, chúng tôi đã tìm đến địa chỉ tổ chức chương trình chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Tại số 20 đường Mạc Cửu, phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá.
Tại đây, văn phòng của công ty Thiên Sư Việt Nam chi nhánh Kiên Giang được đặt ở phía sau nhà thuốc Tuyết Lệ.
Để được khám bệnh miễn phí tại đây, trong vai một người bệnh và sự giới thiệu từ một mối quen mới có thể tiếp cận được vào phòng khám.
Chúng tôi đã được yêu cầu đưa một bàn tay vào máy để kiểm tra.
Chưa đầy 10 phút, tôi được thông báo mắc khoảng hơn 10 chứng bệnh trong người và một toa thuốc với giá hơn 800.000 đồng.
Điều đáng nói, trong toa thuốc trị bách bệnh này đều là các loại thuốc thực phẩm chức năng của nhãn hàng Tiens.
Chỉ là hiện nay thì Sở Y tế Kiên Giang chưa có cấp phép khám chữa bệnh cho cái công ty Thiên Sư Việt Nam chi nhánh Kiên Giang.
Tuy nhiên ở cái địa chỉ số 20 đường Mạc Cửu thì Sở Y tế có cấp phép khám chữa bệnh lĩnh vực nội khoa cho tiến sĩ bác sĩ Phạm Văn Tường.
Trước đây đó, thì theo cái thông tin của công an tỉnh phối hợp cùng với thanh tra Sở Y tế.
Thì cũng có tiến hành kiểm tra nắm được tình hình.
Sau khi đó thì chúng tôi có mời tiến sĩ bác sĩ Phạm Văn Tường về Sở Y tế để mà làm một cái bản tường trình theo cái nội dung của dư luận.
Cũng như là nội dung mà công an tỉnh cung cấp.
Thì qua bản tường trình thì ông Tường cũng có thừa nhận tại cái địa chỉ nhà ông.
Có cái tổ chức bán cái thực phẩm chức năng chi nhánh cho công ty Thiên Sư Việt Nam.
Qua những thông tin trên, người dân cần tìm hiểu kỹ về thông tin khi được đề nghị khám chữa bệnh miễn phí, tránh bị kẻ xấu lừa gạt.
Về phía chính quyền địa phương cũng cần sớm vào cuộc để làm sáng tỏ tình trạng khám bệnh theo kiểu treo đầu dê như thế này.